Còn tại Nghệ An, công an huyện Hưng Nguyên đã liên tiếp bắt giữ ba đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Lê Đăng Nam, chú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Ngọc Thường và Cao Nguyên Thạch cùng chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo cơ quan công an, Thường và Thạch là hai đối tượng có tiền án tiền sự liên quan đến nhiều tội danh như cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán trái phép chất ma túy.
Thường và Thạch thường xuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Hưng Nguyên.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ gồm 68 gram heroin và hơn 82 gram ma túy tổng hợp các loại.